Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị Hội đồng Cộng đồng Văn hóa Xã hội ASEAN ASCC lần thứ 24.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến tại 11 điểm cầu của các nước thành viên ASEAN.
Và Ban Thư ký ASEAN, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020, Chủ tịch ASCC 2020 chủ trì và điều hành hội nghị.
Đây là sự kiện quan trọng nhất của cộng đồng văn hóa xã hội ASEAN.
Trong năm Chủ tịch ASEAN 2020. Hội nghị làm việc với nhiều nội dung.
Xem xét và thông qua các văn kiện, tuyên bố quan trọng của cộng đồng.
để trình lên hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Chia sẻ quan điểm về tác động của dịch COVID-19 và sự ứng phó của các nước thành viên.
Cũng như nỗ lực tập thể của khu vực. Những thành tựu của cộng đồng.
Và định hướng phát triển của ASEAN trong 5 năm tới.
nhằm hiện thực hóa tầm nhìn cộng đồng asean hai nghìn hai mươi năm

Trong bối cảnh đó, Việt Nam cũng nhận thấy trách nhiệm, đồng thời chúng tôi cũng nhận thấy những thách thức lớn lao.
Mà mình làm sao để chèo lái con thuyền ASEAN.
Cùng với các nước ASEAN để mà vượt qua những thách thức khó khăn.
Tăng cường sự gắn kết và chủ động thích ứng của cả cộng đồng trong giai đoạn này.
Các nước thành viên đánh giá cao vai trò chủ tịch của Việt Nam trong năm 2020.
Việt Nam đã tiên phong trong nhiều hoạt động ứng phó.
Trong điều kiện dịch bệnh chưa từng có tiền lệ.
Hội nghị cũng xác định được những thành tựu đạt được.
Những thách thức về nguồn lực, cơ chế, năng lực và bài học kinh nghiệm.
Giải pháp để tăng tính hiệu quả của các hoạt động hợp tác khu vực trong các lĩnh vực liên quan.
Đặc biệt đề ra kế hoạch tổng thể phục hồi sau COVID-19 của cộng đồng ASEAN.